Mai dùng ổ khóa đem theo khóa bên ngoài cửa phòng lại, rồi đổ xăng qua khe cửa sát nền. Bị cáo bật lửa rồi bỏ chạy ra ngoài, nhanh chóng lái xe về nhà.
Xuyên suốt phiên tòa xét xử trực tuyến ngày 23 tháng 4 năm 2024, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương, Võ Thị Ngọc Mai sinh năm 1980, quê An Giang liên tục đưa tay lau nước mắt nhạt nhòa.
Mai là kẻ ra tay đốt nhà chủ nợ, nhưng thật may đám cháy được dập kịp thời, 5 người thoát chết trong gang tấc.
Giờ cả bị hại lẫn bị cáo đều xúc động, tha thứ cho nhau như lời nhắn nhủ con người cần sống tử tế, vị tha.
Võ Thị Ngọc Mai là nữ bị cáo có hôn nhân gặp nhiều sóng gió, từng qua một lần đò. Sau khi ly hôn chồng, Mai vất vả nuôi bốn con nhỏ cùng mẹ già.
Bước chân mưu sinh đưa bị cáo về tỉnh Bình Dương kiếm việc làm.
Học chỉ đến lớp 6 nên Mai thuê phòng trọ, xin làm công nhân trong nhà máy, chăm chỉ làm việc.
Trong cuộc sống, đôi khi lòng tốt đặt không đúng chỗ, thiếu suy nghĩ cũng có thể gây nhiều phiền phức.
Mai gặp phải chuyện chẳng lành do cách sống đơn giản, có phần ngây thơ của mình.
Mai khai nhận trong công ty bị cáo quen với chị em bà Huỳnh Thị Mơ, Huỳnh Thị Mận.
Tuy là chỗ chị em, nhưng bà Mơ không dám vay tiền bà Mận nên ngỏ ý nhờ Mai vay giúp tổng cộng 5 triệu đồng.
Mai cả nể nên nhận lời, đứng mũi chịu sào.
Ngoài tiền gốc, mỗi tháng Mai phải đứng ra trả lãi 750.000 đồng.
Sau vài tháng, bà Mơ bất ngờ bỏ đi để cho Mai còng lưng gánh nguyên khoản nợ 5 triệu đồng kèm lãi tháng.
Với một người thu nhập thấp, phải lo từng bữa ăn cho bốn con nhỏ hàng ngày như Mai, khoản tiền này khá đáng kể.
Mai không thể trả nổi nên tâm sự lại với bà Mận là chỉ vay giúp cho bà Mơ rồi xin trả góp mỗi tháng 500.000 đồng cho đến khi hết nợ gốc.
Bà Mận nghe xong cũng gật đầu đồng ý.
Mai trả góp được một tháng rồi xin khất vì bị cáo mua thực phẩm hết tiền.
Bà Mận nghĩ Mai nại lý do để dây dưa nên ngày 21 tháng 10 năm 2023, bà cùng chồng là ông Phan Văn Hùng sinh năm 1985 đến công ty để nói chuyện với con nợ.
Hai bên xảy ra xô xát, bà Mận đã đánh Mai khá đau.
Mai khai tại phiên tòa, ông Hùng còn dọa sẽ lấy dao cắt cổ, khiến bị cáo phập phồng lo sợ, xen lẫn bức xúc.
Sự căm tức muốn trả thù cứ vậy lớn.
Dần trong tâm trí Mai. Do cả giận mất khôn, tối 21 tháng 10 năm 2023, Mai chuẩn bị một ổ khóa, một quẹt ga và một chai nhựa rồi mượn xe mô tô của một người bạn đến cây xăng trên đường GT 743 mua 40.000 đồng để đổ đầy vào chai nhựa, phần còn lại đổ vào xe.
May chạy đến phòng trọ của bà Mận tại khu phố 1B, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Mai nấc nghẹn khai lại hành vi dại dột của mình, bị cáo dùng ổ khóa đem theo khóa bên ngoài cửa phòng lại.
Rồi đổ xăng qua khe cửa sát nền.
Bị cáo bật lửa rồi bỏ chạy ra ngoài.
Nhanh chóng lái xe về nhà.
Lúc này trong phòng trọ có 5 người gồm vợ chồng bà Mận cùng ba con, cháu bà Mận.
Khi phát hiện có cháy và khói, tất cả chi hô, vợ chồng bà định mở cửa chính chạy ra nhưng đã bị khóa.
Vợ chồng bà nhanh trí mở tung cửa sổ nên không bị ngạt khói.
May mắn thay, thời điểm này các hộ dân ở trọ xung quanh còn thức nên dập lửa phá khóa kịp thời cho các bị hại chạy thoát ra ngoài.
Không ai bị thương tích.
Trên đường bỏ trốn, Võ Thị Ngọc Mai vứt chai nhựa cách hiện trường khoảng 100 mét, chìa khóa và hộp quẹt.
Mai vứt dọc đường không nhớ rõ vị trí.
Dù vậy, nỗi ân hận và cắn rứt lương tâm trào dâng.
Sáng 22 tháng 10 năm 2023, Mai đến cơ quan công an để đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Mai bị khởi tố về tội giết người với các tình tiết khiến bị cáo bàng hoàng như có tính chất côn đồ, giết hai người trở lên.
Mai nức nở tại phiên tòa.
Lúc đó bị cáo chỉ dùng một lượng xăng nhỏ muốn dọa vợ chồng bà Mận chứ không cố ý giết người.
Thời điểm bị cáo bị bắt, mẹ già đang hấp hối, bây giờ không biết sống chết ra sao.
Nay bị cáo ngồi đây để trả giá cho sai lầm của mình.
Không chăm mẹ, chăm con nhỏ được.
Bị cáo ân hận vô cùng.
Cho bị cáo xin lỗi gia đình bị hại và mong được giảm án để làm lại cuộc đời.
Có mặt tại phiên tòa, vợ chồng bà Mận lắng nghe tâm tư, sự hối lỗi của Mai và bày tỏ sự đồng cảm.
Chấp nhận lời xin lỗi, đồng thời tha thứ cho những gì Mai gây ra cho gia đình mình.
Dù sao vợ chồng bà cũng cư xử có phần thiếu tế nhị, khiến Mai có cảm giác bị dồn vào chân tường.
Vợ chồng bà Mận bày tỏ ý nguyện xin rút lại các yêu cầu bồi thường tổn thất tinh thần.
Mong tòa án cho Mai được hưởng khoan hồng để sớm trở về nuôi con.
Nghe đến đây, Mai đưa tay lên gạt dòng lệ.
Đang nhạt nhòa trên gương mặt.
Nỗi đau của bị cáo và bị hại đã được hóa giải bằng sự cảm thông cho nhau sau lỗi lầm.
Vị thẩm phán chủ tọa phân tích cặn kẽ lỗi của các bên.
Qua đó đọng lại nhiều bài học sâu sắc về văn hóa ứng xử.
Việc dùng vũ lực với mức độ nguy hiểm cao như dùng xăng dầu để gây án là vô cùng nguy hiểm.
Đặc biệt, Mai đốt phòng trọ vào đúng tháng phòng cháy chữa cháy.
Địa điểm gây án gần với hiện trường vụ hỏa hoạn quán karaoke.
Từng khiến hàng chục nạn nhân qua đời thương tâm cách đó không lâu.
Tối đó nếu người dân không kịp thời dập lửa để phòng trọ cháy lan sang khu dân cư.
Thì thảm họa sẽ nghiêm trọng như thế nào.
Vị thẩm phán phân tích, Mai nghẹn ngào thực sự lúc đó đầu óc bị cáo.
Không nghĩ ra, vị thẩm phán giải thích, bị cáo là người trưởng thành.
Có đủ nhận thức để hiểu rõ hậu quả hành vi.
Do vậy bị cáo mới đứng ở đây và chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Nhưng phạm tội chưa đạt do những nguyên nhân ngoài ý muốn của bị cáo.
Với nhiều tình tiết giảm nhẹ như bị cáo đầu thú, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Được bị hại xin giảm án, hội đồng xét xử tuyên phạt Mai 12 năm tù về tội giết người.
Khuôn mặt Mai vẫn chưa hết bàng hoàng sau khi nghe bản án.
Ấp úng muốn chia sẻ thêm điều gì đó, nhưng phiên tòa đã kết thúc.
Với thái độ ăn năn xuyên suốt phiên tòa, có thể Mai sẽ nhắn nhủ rằng.
Đừng ai dại dột sa vào bất hạnh éo le như bị cáo chỉ vì khoảnh khắc bốc đồng ngớ ngẩn.
Hai mẹ con phóng hỏa.
Đốt lực lượng làm nhiệm vụ.
Ngày 26 tháng 8 năm 2023, Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đang tạm giữ hình sự Đỗ Thị Đào, sinh năm 1958 và Lê Thị Phân, sinh năm 1999.
Cùng chú tại ấp Bình Quới, xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
vụ việc xảy ra vào sáng ngày hai mươi hai tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương thuộc ấp Bình Quới.
Xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Trong quá trình thi công cây cầu, gia đình bà Đỗ Thị Phượng gồm.
Lê Thị Phân, con bà Phượng, Lê Văn Đúng, chồng bà Phượng, Đỗ Thanh Nhàn.
Đỗ Văn Nhận em, em của bà Phượng, Đỗ Thị Đào, chị bà Phượng.
Ra ngăn cản và có lời lẽ chửi bới.
Bà Phượng và Phân còn dùng nước sôi, rẻ tẩm xăng đốt ném vào các công nhân thi công.
Nhận được tin báo, tổ công tác công an xã Bình Phú phối hợp với đoàn thể địa phương.
Đến giải thích, mời bà Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Nhưng Phượng và Vân không chấp hành và có lời lẽ chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó Phượng và Phân và thành viên trong gia đình dùng nước sôi, xăng, gậy gộc tấn công cán bộ công an.
Riêng bà Phượng có hành vi dùng roi quấn vải, tẩm xăng đốt ném về phía tổ công tác.
Trong lúc châm lửa thì xăng bắt lửa cháy khiến bà Phượng bị bỏng.
Trước tình hình trên, công an xã Bình Phú tiến hành khống chế.
Đưa những người liên quan về vụ việc về trụ sở để làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Châu Phú, cầu kênh 12 được chấp thuận.
Chủ trương xây dựng vào năm 2019 do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nuôi trồng thủy sản Nam Việt Bình Phú xây dựng.
Quá trình triển khai dự án, chính quyền địa phương có tổ chức họp dân lấy ý kiến.
Các hộ dân tham dự cuộc họp đều thống nhất chủ trương thực hiện.
Địa phương cũng tiến hành thông tin rộng rãi kế hoạch thi công đến người dân.
Trong lúc đơn vị thi công đóng cọc tại bờ đông kênh 12.
Thì phát sinh 6 hộ dân có nhà, đất tiếp giáp với biên xây dựng cầu kênh 12 đến phản ánh, kiến nghị khiếu nại và ngăn cản.
Trong đó có bà Đỗ Thị Phượng là con của ông Đỗ Văn Phước, người có đất tiếp giáp với biên xây dựng cầu kênh 12.
Theo đó, công trình đã tạm dừng thi công từ ngày 20 tháng 2 năm 2020 để tìm phương án vận động.
Giải thích và xác minh các nội dung phản ánh, kiến nghị khiếu nại của các hộ dân.
Qua rà soát xác minh, Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú tổ chức tiếp xúc.
Làm việc với 6 hộ dân có nhà, đất tiếp giáp với biên xây dựng cầu kênh 12 và thống nhất xây dựng đường dân sinh.
Chiều rộng mặt đường là 3 4 mét, phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân.
Đồng thời yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nuôi trồng thủy sản Nam Việt Bình Phú.
Đầu tư xây dựng bờ kè kiên cố chống sạt lở đất để các hộ dân cặp cầu kênh 12 yên tâm sinh sống.
Qua đó các hộ dân tại khu vực đã thống nhất chủ trương xây dựng cầu.
Chỉ con gia đình bà Phượng tiếp tục phản ánh khiếu nại và ngăn cản thi công.
Ubnd huyện Châu Phú tiếp tục chỉ đạo thanh tra huyện phối hợp với các đơn vị liên quan rà soát.
Kiểm tra hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hộ ông Phước.
Kết quả cho thấy đất của ông Phước nằm ngoài phần đất công đang được triển khai xây dựng cầu.
Trên cơ sở kết quả này, Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú đã tổ chức tiếp xúc, giải thích nhưng bà Phượng không thống nhất.
Và tự ý bỏ về không ký tên vào biên bản làm việc.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Châu Phú, công tác triển khai thực hiện xây dựng công trình.
Đảm bảo đúng quy trình quy định của pháp luật hiện hành, vị trí xây dựng cầu nằm trên phần đất công do nhà nước quản lý.
Và không lấn vào phần diện tích đất đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các hộ dân.
Ngày 24 tháng 2 năm 2024 kết thúc phiên tòa sơ thẩm vụ án chống người thi hành công vụ.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang tuyên phạt các bị cáo.
Đỗ Thị Phượng sinh năm 1971, 3 năm 6 tháng tù. Lê Thị Phân sinh năm 1999, 2 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Đỗ Thị Đào sinh năm 1958, Đỗ Thanh Nhàn sinh năm 1982, cùng ngụ xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Và Đỗ Thị Phiên sinh năm 1961, ngụ xã Tân Lợi, thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang, cùng bị phạt 2 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video.